Sau 5 năm xây dựng nông thôn mới, tổng kinh phí đầu tư của xã Nghĩa Lâm, huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi đã lên đến 46 tỷ đồng.
Trong đó chủ yếu là thực hiện xây dựng cơ sở hạ tầng nông thôn.
Năm 2015, xã Nghĩa Lâm được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Niềm vui chưa được bao lâu thì nay xã điểm nông thôn mới này đang phải đối diện với nỗi lo về nợ đọng xây dựng cơ bản với số tiền lên đến 10,6 tỷ đồng.
Nợ của còn thì nó cũng rất là khó khăn cho địa phương, bởi vì hầu hết là nợ các doanh nghiệp xây dựng.
Thì cái nguồn vốn mà người ta bỏ ra xây dựng thì đến bữa nay đã hơn một năm rồi.
Thì khó khăn là doanh nghiệp thì cũng thường xuyên là đòi địa phương.
Còn đây là xã Đồng Liên, một trong những xã về đích nông thôn mới đầu tiên của huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên.
Điều đặc biệt là dù cán đích sớm một năm vào năm 2000.
Nhưng xã Đồng Liên không xảy ra nợ.
Động xây dựng cơ bản. Kinh nghiệm của địa phương đó là đầu tư cho sản xuất.
Xác định cái gốc của nông thôn mới là nâng cao thu nhập đời sống của người dân.
Bằng chính những tư liệu sản xuất của người dân.
Đảng bộ thì đã ra nghị quyết chuyên đề về sản xuất, chuyển đổi về cơ cấu cây trồng.
Đó là sẽ chuyển dịch tuân thủ cái quy hoạch trong xây dựng nông thôn mới.
Đã được Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Nguyên phê duyệt. Căn cứ cái lộ trình đó.
Thì chúng tôi triển khai.
Thực tiễn trên trọng tâm trọng điểm cho các mô hình, các đơn vị, các thôn.
Là triển khai thực hiện mô hình này.
Cũng như nhiều địa phương khác trong toàn huyện, xã Đồng Liên trước đây chỉ chuyên canh cây lúa.
Với tập tục canh tác lạc hậu, phụ thuộc nhiều vào điều kiện tự nhiên.
Cây lúa mang lại hiệu quả kinh tế không cao.
Bà con chủ yếu sản xuất theo hướng tự sản tự tiêu, chưa chú trọng đến sản xuất hàng hóa.
Được sự vận động của cấp ủy và chính quyền cơ sở, bà con nông dân trong xã.
Đã mạnh dạn chuyển đổi cơ cấu cây trồng, chuyển từ cây lúa sang trồng các loại cây.
Như dưa chuột, khoai tây cho hiệu quả kinh tế cao.
Thực hiện chủ trương của xã để chuyển đổi cây trồng của xóm thì là.
Gia đình tôi là thực hiện luôn về cái chủ trương của xã để về trồng dưa và đạt hiệu quả cao.
Trước kia là cấy lúa thì nó chỉ được vào tạ rưỡi thóc ở cái ruộng này.
Bởi vì nó cao mà, nó không đạt hiệu quả cao được.
Một tạ rưỡi thóc thì tính ra giá trị nó chỉ bằng 1 triệu thôi.
Thế nhưng mà đến khi mà quay đổi trồng dưa thì nó lên đến 7-8 triệu.
Hoặc là năng suất hơn đi nữa là nó sẽ đến 10 triệu của cái ruộng này.
Chủ trương chung thì chúng tôi là cũng lên hưởng ứng vào cái chủ trương này để chuyển đổi cây trồng.
Không chỉ trồng những cây ngắn ngày, tận dụng lợi thế đất đai rộng, nhiều đất đồi bãi.
Một số hộ dân đã mạnh dạn chuyển sang trồng các loại cây ăn quả.
Như táo, bưởi, nhãn mang lại hiệu quả kinh tế rất cao.
Tư duy phát triển kinh tế của người dân dần thay đổi.
Nhiều hộ dân đã liên kết lại với nhau thành các tổ hợp tác.
Nhằm mở rộng diện tích, giúp đỡ nhau phát triển kinh tế, cải thiện thu nhập. Nói cây ăn quả thì tôi nói ví dụ như cây táo thì trồng một năm, ngay từ năm đầu tiên thì một sào nó 20 cây táo thì nó sẽ cho mình khoảng độ 6 đến 7 tạ táo trong cái vụ đầu. Thế từ năm thứ hai mới đi thì mỗi sào tương đương khoảng 1 tấn đến tấn 2 quả. Thì bán ra ngoài thị trường thì nó khoảng từ 17 đến 20 triệu. Thế so với cây lúa thì nó gấp đến
Lần cây lúa. Thế còn các cây khác như cây bưởi. Cây bưởi như năm nay thì chúng tôi nếu quy ra một sào bưởi chất lượng năm nay thì bán tới 70-80 triệu. Đấy. Thế nhưng mà.
Tất nhiên là trong cái số đó thì cũng có những cây nó còn nhỏ hơn thì cái sản lượng nó thấp hơn.
Nhìn chung mà nói thì sau khi thấy cái cây ăn quả nó hiệu quả hơn hẳn cây lúa và cây rau màu bình thường.
Thì chúng tôi ở đây là cũng phát động bà con xung quanh, làng xóm, xã.
Để cùng nhau phát triển cây ăn quả.
Khi chúng tôi đã phát triển thành cái mô hình tương đối khá trong xã rồi.
Thì chúng tôi thành lập cái tổ hợp tác xã để giúp đỡ nhau về kỹ thuật.
Giống vốn và cùng thống nhất với nhau cái giá cả.
Bên cạnh trồng trọt, người dân xã Đồng Liên còn tự mở rộng mô hình kinh tế VAC.
Nhằm tận dụng phụ phẩm của trồng trọt và chăn nuôi.
Không chỉ mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Vấn đề môi trường và cảnh quan nông nghiệp của địa phương luôn được đảm bảo.
Gia đình tổng đã có tầm khoảng 20 con lợn nái. Thường một năm.
Tổng một năm tôi vừa bán lợn con vừa bán lợn thịt.
Thì nói chung là thu tầm trong vòng nếu năm nào được giá như năm nay trong vòng tầm 200, hơn 200 thì là bình thường.
Còn bình thường thì mỗi năm tôi cũng thu được 100 triệu, hơn 100 triệu.
Với cái mô hình VC này thì tôi tận dụng từ con lợn.
Cái nước thải của con lợn tôi lại dùng máy bơm tôi hút lên thì tưới táo.
Cây táo một năm như năm.
Vừa rồi về táo tôi cũng thu tổng là khoảng 50 triệu.
Năm nay tôi cũng đang nhân thêm mô hình táo.
Cái đầu năm này, cái nước của nó tưới cái cây dưa chuột.
Nói chung là năm một sào dưa chuột thì thu tầm khoảng chục triệu.
Với việc ưu tiên đầu tư cho sản xuất.
Xã Đồng Liên đã tận dụng mọi nguồn lực để hỗ trợ cho người dân.
Xây dựng các mô hình trang trại, gia trại, sản xuất hàng hóa quy mô lớn.
Đến nay toàn xã Đồng Liên.
Đã có 11 trang trại, trong đó có những trang trại cho doanh thu hơn 1 tỷ đồng một năm.
Sau 5 năm xây dựng nông thôn mới, sản xuất tại Đồng Liên phát triển rất mạnh.
Đời sống của người dân được cải thiện, nâng lên.
Năm 2015, thu nhập bình quân đầu người của người dân trong xã.
Đã đạt 25,5 triệu đồng một người một năm, tăng gần 3 lần so với năm 2010.
Số hộ nghèo đã giảm hơn một nửa, chỉ còn 6,7.
Có thể thấy, phát triển sản xuất, nâng cao thu nhập.
Cho người nông dân thực sự đã trở thành khâu đột phá.
Cho tiến trình xây dựng nông thôn mới ở Đồng Liên.
Khi đời sống được nâng lên, người dân rất hứng khởi tham gia đóng góp xây dựng nông thôn mới.
Những con đường bê tông trải rộng từ đóng góp của người dân được hình thành ngày càng nhiều.
Những tấm gương hiến đất làm đường, xây nhà văn hóa.
Hay các công trình công cộng không còn là hiếm ở vùng quê này.
Tư tưởng mình vì mọi người, vì tập thể đã được hình thành và phát huy.
Từ đó, nội lực trong nhân dân đã được khơi thông.
Và tạo nên sức bật cho phong trào nông thôn mới.
Còn đây là xã Hồng Giang, một trong những xã được huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Chọn làm điểm để xây dựng nông thôn mới.
Do xác định phát triển cây ăn quả là lợi thế của địa phương.
Nên trong thực hiện xây dựng nông thôn mới.
Đảng bộ xã đã tập trung ưu tiên phát triển cho loại cây trồng thế mạnh này.
Chúng tôi đã đề nghị với tỉnh cho phép Hồng Giang.
Toàn bộ 100% đất trồng cây hàng năm sang trồng cây ăn quả có giá trị kinh tế cao.
Và đồng thời chúng tôi sẽ hỗ trợ nhân dân về mặt cây giống, con giống.
Phát triển những cây có múi có giá trị kinh tế cao.
Với sự vào cuộc của cấp ủy Đảng từ huyện đến các thôn xóm.
Đặc biệt là phát huy vai trò gương mẫu của cán bộ đảng viên trong thực hiện chuyển đổi cây trồng.
Kết hợp với công tác tuyên truyền, hỗ trợ về giống và hướng dẫn áp dụng khoa học kỹ thuật.
Đến nay, gần 100% diện tích đất nông nghiệp của xã đã được chuyển đổi sang trồng cây ăn quả cho giá trị kinh tế cao. Nói chung là trước hết là phải cấp ủy chi bộ, sau đó đến cán bộ đảng viên và các trưởng các ban ngành đoàn thể là chúng ta phải vào cuộc trước đã. Thế sau mới vận động nhân dân, sau khi nó có hiệu quả rồi thì bắt đầu nhân dân thấy thế là người ta làm theo luôn. Thế nên là bây giờ đến bây giờ thì các hộ dân trong làng này đều có cái thu nhập rất lớn, hiệu quả kinh tế rất cao về cái cây.
Đảng viên đi trước, làng nước theo sau.
Câu nói đó thật đúng với Hồng Giang.
Bởi sau khi thấy cán bộ đảng viên gương mẫu thực hiện chuyển đổi cây trồng hiệu quả.
Nhân dân trong xã nhất loạt thực hiện theo.
Nhờ đó mà thu nhập của người dân trên một diện tích đất canh tác đã tăng gấp 10 lần so với trước đây.
Nhưng điều quan trọng hơn mà chương trình mang lại.
Đó là tạo dựng được niềm tin của nhân dân vào chương trình xây dựng nông thôn mới.
Tin vào công cuộc đổi mới do Đảng ta khởi xướng và lãnh đạo.
Trong quá trình chuyển đổi.
Cơ cấu cây trồng thì cũng mang lại hiệu quả kinh tế rất cao.
Đây là một cái chủ trương lớn của Đảng và Nhà nước.
Nhân dân địa phương Hồng Giang chúng tôi cũng rất là phấn khởi.
Trước đây thì là như là mình làm theo kiểu truyền thống.
Kiểu như là thói quen đấy.
Thì bây giờ là mình áp dụng khoa học kỹ thuật là chuyển đổi cây trồng.
Và từ cây nông nghiệp sang cây công nghiệp.
Cây cam đường canh này với lại.

Đạt năng suất cao thì kinh tế.
Đạt rất chi là cao.
Mà theo đời sống là nâng cao, phát triển nhiều đấy.
Trước kia diện tích một sào lúa trừ chi phí đi rồi.
Thực tế chỉ còn có 700, 600, 700 nghìn thôi.
Thế và đến bây giờ chuyển dịch sang cái cây trồng này.
Thì một sào thu nhập được 30-40 triệu cơ.
Trước đây thì bà con đa phần là trồng đỗ lạc.
Những loại cây này một năm cho thu nhập.
Cũng chỉ được một vài triệu một năm.
Tuy nhiên, thực hiện chủ trương chuyển đổi.
Sang các cây trồng có múi.
Thì thu nhập từ những thửa ruộng này.
Đã lên đến 30 đến 40 triệu đồng trên một sào.
Xây dựng nông thôn mới là phát triển toàn diện.
Tất cả các mặt về chính trị, kinh tế.
Văn hóa, xã hội, an ninh quốc phòng.
Ở đâu xây dựng nông thôn mới?
Xuất phát từ chính nhu cầu của nhân dân.
Tư tưởng lấy sức dân để xây dựng cho dân.
Được hình thành trong phương châm lãnh đạo.
Của cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương.
Thì ở đó kinh tế phát triển.
Đời sống vật chất và tinh thần của người dân.
Được nâng cao và đích đến của nông thôn mới.
Được hiện thực hóa bền vững.
Tập trung đầu tư cho sản xuất, phát triển.
Nâng cao đời sống thu nhập cho nông dân.
Chính là chìa khóa để chương trình.
Nông thôn mới đi vào thực chất.
Hy vọng với những thông tin mà chương trình cung cấp.
Sẽ giúp cho các địa phương có những cái nhìn.
Cụ thể hơn về mục tiêu của chương trình.
Nông thôn mới, từ đó có những giải pháp.
Phù hợp để xây dựng nông thôn mới.
Hiệu quả và bền vững.
Đến đây, chương trình Nông thôn đổi mới.
Của truyền hình nhân dân xin được tạm dừng.
Mọi thông tin về nông nghiệp, nông dân, nông thôn.
Quý vị quan tâm xin gửi về chương trình.
Theo địa chỉ chương trình Nông thôn đổi mới.
Phòng Kinh tế Trung tâm Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm.
Thành phố Hà Nội, email nongthonđổimới.thng.
Và các bạn. Xin kính chào và hẹn gặp lại.
Trong các chương trình sau.